Qua phản ánh của các hộ sống tại khu vực và kết quả kiểm tra của các ngành chức năng.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa có văn bản chỉ đạo các cơ quan liên quan phối hợp với chính quyền địa phương.
Khẩn trương di rời hơn 100 mét khối phế thải vật liệu xây dựng trên hạ lưu sông Ba.
Việc xử lý phải được hoàn thành trong tháng 9 này.
Hiện có khoảng hơn 100 mét khối phế thải xây dựng do các tổ chức cá nhân đổ trộm trên sông Ba.
Đó là chưa kể phế thải xây dựng do các doanh nghiệp làm đường khai thác cát.
Khiến lòng sông bị biến dạng, tác động tiêu cực đến dòng chảy, gây nhiều hệ lụy môi trường lòng sông.
Nhất là vào mùa mưa lũ tới khi các thủy điện xả lũ.
Để xử lý rứt điểm thực trạng này trước mùa mưa năm nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên giao Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng tỉnh phối hợp với chính quyền thành phố Tuy Hòa.
Di rời hơn 100 mét khối phế thải xây dựng về vị trí bãi thải vật liệu xây dựng đã được quy hoạch.
Ngay sau khi xử lý, phải có biện pháp chấn chỉnh kịp thời.
Không để tiếp diễn tình trạng này ở tất cả các địa phương có dòng sông Ba chảy qua.
Hiện Công an tỉnh Phú Yên đang phối hợp với các ngành chức năng và Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm tình trạng đổ phế thải vật liệu xây dựng trái phép.